Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định về dự án trang trí hoa và phê duyệt chủ trương đầu tư dự án trang trí điện phục vụ Tết năm 2020.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng đầu tư dự án trang trí hoa phục vụ Tết năm 2020 với tổng kinh phí 6 tỷ đồng để tiến hành trang trí hoa ở các vị trí trước mặt trung tâm hành chính.
Khu vực trước cầu, vỉa hè đường Bạch Đằng, Trần Phú, trang trí công viên biển Phạm Văn Đồng, khu vực tượng Mẹ Âu Cơ, một số nút giao thông và công viên trong nội thành.
Về chiếu sáng, tiến hành duy tu hệ thống khung trụ đèn đường Nguyễn Văn Thoại, Võ Nguyên Giáp, Phạm Văn Đồng, đèn đầu cầu Hòa Xuân.
Duy tu nút giao thông Nguyễn Hữu Thọ, Duy Tân, làm mới nút giao thông đường Nguyễn Văn Linh, Hoàng Diệu.
Di rời lắp đặt khung treo trụ đèn đường, khu vực công viên trung tâm thành phố và khu vực trước số 42 đến 44 Bạch Đằng sang vị trí khác với kinh phí gần 3 tỷ đồng.